các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Dẫn đến nhiều biến chứng nặng xảy ra. Trong công tác điều trị F0 tại nhà, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai các túi thuốc nhóm A, B, C theo từng cấp độ của người bệnh để sử dụng.
Trong đó gói thuốc B bao gồm các loại thuốc kháng viêm có chứa corticoid và thuốc chống đông đủ dùng trong 3 ngày.
Đây là những loại thuốc đặc trị phải có ý kiến chỉ định của bác sĩ.
Nhưng thực tế có nhiều bệnh nhân F0 tại nhà tự ý sử dụng gặp nhiều biến chứng xảy ra.
Trạm y tế phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức trong đợt dịch thứ tư đã quản lý 7.509 F0 tại nhà.
Qua ghi nhận thực tế, rất nhiều người tự ý dùng thuốc chứa corticoid tiềm ẩn nguy cơ bùng phát cơn nhiễm khuẩn, nhiễm trùng song song với sự tấn công của COVID-19.
Từ đó người bệnh dễ nguy kịch phải chuyển đến tuyến cao nhất để sử dụng các kỹ thuật tiên tiến như lọc máu, thở máy, ECMO.
Bác sĩ Lê Bá Công là trưởng trạm y tế phường Bình Chiểu, thành phố Thủ Đức cho biết.
Ở đây có rất nhiều trường hợp tự ý sử dụng thuốc chứa corticoid.
Khi đi đến tận nơi khám, người bệnh mới cho biết đang sử dụng loại thuốc này.
Đa phần đơn thuốc là truyền miệng nên chúng tôi phải nhắc nhở bệnh nhân ngừng sử dụng khi chưa có chỉ định của bác sĩ.
Lực lượng y tế mỏng, công tác kiểm soát F0 tại nhà gặp nhiều khó khăn.
Trạm y tế phường Bình Triều, thành phố Thủ Đức cố gắng kiểm soát và tuyên truyền cho người dân hạn chế tự ý sử dụng các loại thuốc chứa corticoid này.
Ghi nhận tại Trung tâm COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng.
Từ giữa tháng 10 đến nay, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca chuyển nặng.
Trong đó có nhiều trường hợp ngoài bị tổn thương COVID-19 đi kèm với tình trạng nhiễm trùng.
Không ít bệnh nhân có sử dụng thuốc chứa corticoid không đúng khiến bệnh chuyển nặng hơn.
Bác sĩ Vũ Đình Ân, Phó Giám đốc Trung tâm COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 cho biết.
Thuốc chứa corticoid sẽ làm giảm đi khả năng đáp ứng miễn dịch với các vi khuẩn.
Lúc đó sẽ nhiễm thêm vi khuẩn. Phổi tổn thương nặng, viêm hoại tử, khi máu vào trong phổi.
Tạo thuận lợi cho.
Vi khuẩn phát triển nên việc điều trị sẽ dài, tỷ lệ tử vong cao.
Đặc biệt, những người thừa cân, tuổi cao có tình trạng suy hô hấp khi biến chứng xảy ra.
Sẽ tiến triển nhanh và khó lường.
Sử dụng thuốc corticoid tối đa từ 7 đến 10 ngày, không bao giờ lâu hơn.
Tuy nhiên, có nhiều bệnh nhân tự ý sử dụng thuốc từ 15 đến 20 ngày.
Khi nhập viện đã ở giai đoạn sốc nhiễm trùng nguy kịch.
Bác sĩ Vũ Đình Ân chia sẻ thêm.
Cũng theo các chuyên gia khuyến cáo, corticoid có lợi cho bệnh nhân COVID-19.
Nhưng không phải có thể dùng ở bất cứ giai đoạn nào.
Thời điểm có thể xem xét dùng thuốc này thường sau 7 ngày.
Tính từ lúc có triệu chứng COVID-19 là sốt, ho.
Và trên những bệnh nhân có dấu hiệu chuyển biến nặng, giảm nhiều SpO2.
Những điều F0 cần lưu ý khi dùng thuốc điều trị COVID-19 tại nhà.
Nếu là F0 có thể tự dùng thuốc điều trị COVID-19.
Theo đơn của bác sĩ tại nhà. Đây là những gì bệnh nhân cần lưu ý.
Nguyên tắc điều trị COVID-19.
Không giống như bệnh lý do vi khuẩn gây ra đã có các kháng sinh để điều trị nguyên nhân.
Hầu hết bệnh lý do virus chưa có thuốc kháng virus đặc hiệu.
Do đó, nguyên tắc chung trong điều trị COVID-19 tương tự như trị các bệnh do virus khác.
Chính là tập trung vào điều trị triệu chứng, nâng cao thể trạng của bệnh nhân.
Và phát hiện, xử trí kịp thời các trường hợp biến chứng nặng, giảm tỷ lệ tử vong nói chung.
Để đảm bảo thực thi các nguyên tắc này, việc phân tầng đúng nguy cơ cho người bệnh.
Và giám sát chặt chẽ họ trong khoảng thời gian bệnh dễ diễn biến tăng nặng.
Từ ngày thứ 7 đến ngày thứ 10 đóng vai trò cực kỳ quan trọng.
Chỉ những người bệnh được đánh giá là có khả năng hoặc có người hỗ trợ chăm sóc bản thân.
Có thể tự dùng thuốc theo đơn của bác sĩ, biết cách liên lạc với nhân viên y tế để được theo dõi.
Không có bệnh nền, không thuộc đối tượng sinh lý đặc biệt như trẻ sơ sinh.
Người cao tuổi, phụ nữ mang thai mới được cách ly điều trị COVID-19 tại nhà.
Thuốc điều trị COVID-19 tại nhà. Thuốc điều trị COVID-19 tại nhà bao gồm các thuốc điều trị triệu chứng.
Thuốc giúp nâng cao thể trạng, tăng cường miễn dịch, thuốc phòng và điều trị biến chứng.
Trong đó, một số thuốc điều trị COVID-19 cần được dùng đúng thời điểm.
Dưới sự giám sát chặt chẽ của nhân viên y tế, tránh lạm dụng.
gây ảnh hưởng đến quá trình hồi phục và điều trị về sau.
Thuốc không cần kê đơn.
Bao gồm thuốc giảm đau, hạ sốt.
Thuốc chứa dược chất paracetamol 500 mg, thường dùng khi bệnh nhân có triệu chứng ho.
Sốt trên 38,5 độ C, đau đầu hoặc đau nhức mình mẩy.
Liều dùng cho người lớn là một viên 500 mg trên một lần.
Trẻ em mỗi lần từ 10 đến 15 mg trên 1 kg cân nặng.
Nên mua thuốc liều lượng thích hợp dành cho trẻ nhỏ.
Uống lặp lại mỗi 4 đến 6 giờ nếu còn triệu chứng.
Bù điện giải.
Oresol sử dụng để bù nước, chất điện giải khi bệnh nhân sốt cao, tiêu chảy.
và nên được chỉ định sớm cho bệnh nhân điều trị COVID-19 nhằm chống cô đặc máu.
Pha đúng tỷ lệ theo hướng dẫn ghi trên nhãn thuốc.
Người lớn uống theo nhu cầu, trẻ em dưới 5 tuổi uống từng thìa nhỏ dưới sự giám sát của người lớn.
Thuốc nâng cao thể trạng, tăng cường miễn dịch.
Các loại vitamin tổng hợp hoặc vitamin nhóm B, vitamin C.
Vi chất dinh dưỡng, uống theo liều ghi trên nhãn hoặc hướng dẫn sử dụng.
Thuốc cần kê đơn.
Những thuốc sau đây có thể được kê đơn cho bệnh nhân điều trị COVID-19.
Để điều trị triệu chứng và biến chứng kèm theo.
Cần liên hệ với bác sĩ hoặc nhân viên y tế để được kê đơn và hướng dẫn cách dùng, liều dùng phù hợp.
Thuốc chống viêm, ức chế miễn dịch corticoid.
Đây là nhóm thuốc chống viêm, ức chế miễn dịch mạnh.
Do đó không dùng điều trị COVID-19 thể nhẹ ở giai đoạn sớm.
Vì khi cơ thể nhiễm virus thì hệ miễn dịch sẽ được kích hoạt.
Để bảo vệ cơ thể thông qua cơ chế vây bắt và tiêu diệt virus.
Nếu dùng corticoid sớm sẽ gây ảnh hưởng đến khả năng tự đào thải virus của hệ miễn dịch.
Dẫn tới thời gian điều trị kéo dài hoặc tăng tỷ lệ gặp biến chứng nặng.
Chỉ tới khi phản ứng miễn dịch của cơ thể quá mức gây bão cytokine, gây tổn thương phổi.
Cũng như các cơ quan khác và ảnh hưởng đến chức năng sống của bệnh nhân, corticoid mới được chỉ định.
Thuốc chống đông máu.
Thuốc chống đông máu được sử dụng điều trị COVID-19 khi bệnh nhân có nguy cơ tăng đông máu gây tắc mạch.
Thuốc kháng virus.
Hiện trong quá trình thử nghiệm, chỉ dùng cho một số đối tượng dưới sự giám sát chặt chẽ của cán bộ y tế.
Chưa có thuốc nào chứng minh được hiệu quả rõ rệt trên bệnh nhân COVID.
Kháng sinh không có tác dụng với virus nên chỉ được chỉ định trong những trường hợp có dấu hiệu bội nhiễm, nhiễm trùng cơ hội.
Thuốc điều trị mất ngủ, ho, nghẹt mũi, thuốc trị ngứa da, ban da.
Dùng theo chỉ định của bác sĩ hoặc nhân viên y tế để tránh ảnh hưởng tới quá trình phục hồi và điều trị.
Những lưu ý khi bệnh nhân điều trị COVID-19 tại nhà.
Duy trì 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chuẩn bị vật dụng hỗ trợ theo dõi.
Nhiệt kế theo dõi nhiệt độ.
Máy đo phân áp oxy.
Máy đo huyết áp.
Lưu sẵn các số điện thoại cần phòng khi có tình huống khẩn cấp.
Số điện thoại cấp cứu, nhân viên y tế phụ trách địa bàn bệnh nhân sinh sống, nhân viên y tế trong các hội nhóm thiện nguyện.
Theo dõi hàng ngày các triệu chứng.
Ho có đàm.
Viêm kết mạc.
Mất vị giác hoặc khứu giác.
Thở dốc hoặc khó thở.
Đau tức ngực kéo dài.
Lơ mơ, không tỉnh táo.
Buồn nôn và nôn.
Đau nhức cơ.
Báo ngay với nhân viên y tế khi có biểu hiện tăng nặng của các triệu chứng như.
Phân áp oxy dưới 95%.
Tím đầu chi.
Chân tay lạnh.
Thay đổi ý thức.
Tâm trạng bất ổn.
Với trẻ nhỏ, cần lưu ý triệu chứng.
Ăn uống kém.
Ngón tay chân.
Sưng phù, nổi ban đỏ.
Nốt hoặc mảng xuất huyết.
Không dùng thuốc điều trị triệu chứng khi không có triệu chứng.
Thận trọng trong sử dụng thuốc.
Không dùng cùng lúc nhiều đơn thuốc.
Đặc biệt chú ý các biệt dược có cùng một hoạt chất để tránh uống quá liều gây ngộ độc.
Như các biệt dược cùng chứa paracetamol, các loại thuốc đều là vitamin tổng hợp.
Thuốc cần kê đơn phải dùng dưới sự hướng dẫn của.